Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới sẽ có xu hướng là tăng nhiệt dần.
Nguyên nhân là từ sự mở rộng và phát triển của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Ngày mai thì trời sẽ mỏng mây nhanh, có nắng với mức nhiệt độ tăng dần lên ngưỡng là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 22 và ngày 23, nền nhiệt độ thậm chí còn tăng hơn, phổ biến ở mức là 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ và xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu tác động mạnh hơn của vùng thấp nóng phía Tây nên trời nắng nhiều và nhiệt độ tăng nhanh.
Cao nhất trong ngày mai ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn. Sau tăng lên mức là 34 đến 35 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Quý vị cần lưu ý là bổ sung đủ nước, tăng khẩu phần rau xanh trong bữa ăn để tránh mệt mỏi cho cơ thể khi bước vào những ngày nắng nhiều trong thời kỳ tới.
Tại miền Trung, đáng lưu ý trong những ngày tới cũng là những thông tin về tình hình nắng nóng.
So với khu vực Bắc Bộ thì thời tiết tại miền Trung sẽ có nắng nóng trên diện rộng với nhiều.
Nơi đạt ngưỡng là 35 đến 37 độ, thậm chí khu vực vùng núi phía Tây từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Còn có thể có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt là trên 37 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì mức nhiệt có xu hướng thấp hơn một chút khi đạt ở mức là 32 đến 35 độ, phía Bắc có nơi cao hơn.
Quý vị chú ý là có các biện pháp phòng chống nắng nóng để đảm bảo sức khỏe trước đợt nắng nóng đầu mùa.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết vẫn tương đối ổn định với trạng thái là ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn do kết hợp với điều kiện địa hình.
Đến tối và đêm thì nhiệt độ sẽ giảm dần và thấp nhất đạt ở mức là 18 đến 21 độ, trời se lạnh.
Còn với các tỉnh miền Nam, với sự bao trùm của khối không khí khô nóng trên cao, khu vực miền Đông của Nam Bộ tiếp tục có nắng nóng với mức nhiệt là 34 đến 36 độ.
Còn tại khu vực miền Tây Nam Bộ thì đạt ở mức là 31 ba mươi 34 độ, có nơi cao hơn.
Mưa ít có khả năng xảy ra nên quý vị chú ý là có kế hoạch sử dụng nước hợp lý khi tình trạng khô hạn xâm nhập mặn diễn ra càng ngày càng gay gắt tại đây.